Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay trên khu vực các tỉnh vùng núi Trung Du, phía Bắc đang có mưa to đến rất to.
Cảnh báo trong những giờ tới thì lũ quét, sạt lở đất và ngập úng ở vùng trũng thấp có nguy cơ cao xảy ra tại tỉnh Yên Bái, Hà Giang, Bắc Kạn, Thái Nguyên, Lai Châu, Lào Cai, Cao Bằng và Tuyên Quang, đặc biệt là ở tại các huyện.
Cụ thể, lượng mưa trong 6 giờ từ 23 giờ đến 5 giờ ngày 10 tháng 9 tại một số nơi như sau: Sông Cầu, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên 248 mm, Hồ Núi Cốc, huyện Nam Phương, tỉnh Thái Nguyên 150 mm, xã Túc Tranh, huyện Phú.
Lương, tỉnh Thái Nguyên 151 mm, Điềm Mặc, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên 117 mm, Yên Minh, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang 139 mm, Kim Quan, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang 139 mm, Yên Thuận, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang 122 mm, Thành Công, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng 105 mm, Thu Lũng, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu 184 mm.
Đợt mưa này sẽ kéo dài đến ngày 12 tháng 9, thời gian mưa nhiều tập trung vào chiều tối và đêm, đề phòng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn dông.
Riêng vùng núi mưa lớn có thể gây lũ quét, sạt lở đất cục bộ.